Tại Hà Nội, đoàn nghệ thuật UNESCO Di sản dân ca xứ Nghệ thuộc Hội Di sản Văn hóa Việt Nam.
Đã tổ chức chương trình kỷ niệm 14 năm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam.
Chương trình thu hút sự quan tâm của công chúng yêu nghệ thuật thủ đô.
Cũng tại lễ kỷ niệm, Hội Di sản Văn hóa Việt Nam đã trao bằng khen cho các tập thể cá nhân.
Đã có thành tích xuất sắc trong công tác tuyên truyền, quảng bá, bảo tồn và phát huy giá trị di sản dân ca ví dặm xứ Nghệ.
Đồng thời đề ra một số nhiệm vụ trong thời gian tới như bổ sung điều lệ và kiện toàn tổ chức trong năm 2018, 2019.
Tổ chức nhiều hoạt động phát triển câu lạc bộ dân ca ví dặm xứ Nghệ tại Hà Nội.
Thông qua chương trình nhằm mục đích giáo dục thế hệ trẻ về vai trò và sứ mệnh.
Trong công tác bảo tồn và phát huy giá trị di sản quý báu của dân tộc Việt Nam.